Bản tin dịch bệnh COVID-19 vào trưa ngày hôm nay, ngày 13 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Tính từ 6 giờ cho đến 13 giờ ngày hôm nay, Việt Nam đã có 983 ca mắc mới COVID-19 tại 18 tỉnh thành phố.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 886 ca, còn tại Long An là 29 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 27 ca, Đồng Tháp là 12 ca, Bến Tre là 11 ca, Phú Yên 4 ca.
Quảng Ngãi, Bình Thuận, Bắc Ninh mỗi địa phương có 2 ca.
Nam Định, Nghệ An, Bắc Giang, Hà Nội, Lào Cai, Bình Phước, Thanh Hóa, mỗi địa phương ghi nhận có một ca.
Trong đó 920 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Thanh Hóa.